Qua công tác trinh sát, theo dõi và mật phục, vừa qua tại trạm thu phí Quán Toan thuộc xã An Hưng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Phòng phòng chống tội phạm ma túy Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 phối hợp với phòng PC04 Công an thành phố Hải Phòng.
Đã triệt phá thành công chuyên án 029H, bắt giữ một đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép số lượng lớn chất ma túy.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Thị Hương, sinh năm 1981, trú tại thôn Trung Tâm, xã Trúc Lâu, huyện Lục Yên, Yên Bái.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 2 kg methamphetamine và 1 kg ketamine, hai điện thoại di động, 3.780.000 đồng và một số tăng vật liên quan khác.
Số lượng 3 kg ma túy này được Nguyễn Thị Hương cất giấu trong các gói chè xanh, sau đó cho vào các hộp bánh để ngụy trang khi vận chuyển.
Theo lời khai của Nguyễn Thị Hương, số ma túy trên được cô ta mua lại của một đối tượng ở Nghệ An.
Khi đang trên đường đem ra giao cho các đối tượng ở khu vực ven biển Hải Phòng thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Nguyễn Thị Hương là đối tượng phạm tội lưu động, không cư trú cố định, đã có một tiền án do Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xử 20 năm tù về tội buôn bán trái phép chất ma túy, ra tù vào tháng 1 năm 2000.
Hiện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã phối hợp với phòng PC04 hoàn tất xong hồ sơ ban đầu, bàn giao cho Công an thành phố Hải Phòng tiếp tục mở rộng điều tra, đấu tranh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.